Thưa quý vị, sáng nay mùng 4 tháng 3, Thủ tướng Phạm Minh Chính chủ trì phiên họp chính phủ chuyên đề pháp luật.
Xem xét cho ý kiến về 5 dự án luật và một dự thảo nghị quyết của Quốc hội.
Và đây là phiên họp chính phủ chuyên đề về xây dựng pháp luật lần thứ ba trong năm.
Theo chương trình, phiên họp sẽ cho ý kiến về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật tần số.
Vô tuyến điện, Bộ Thông tin và Truyền thông trình.
Dự án luật phòng chống bạo lực gia đình sửa đổi, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch trình.
Dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở, Bộ Công an trình.
Dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ, Bộ Công an trình.
Dự án luật đường bộ, Bộ Giao thông Vận tải trình.
Dự thảo nghị quyết thí điểm mô hình tổ chức lao động, hướng nghiệp, dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam, Bộ Công an trình.
Từ đầu năm tới nay, Chính phủ đã tổ chức hai phiên họp chuyên đề cho ý kiến thông qua đối với 16 dự án luật.
Đề nghị xây dựng luật và đề nghị của Chính phủ về chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2023.
Điều chỉnh chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2022, thể hiện quyết tâm và nỗ lực của chính phủ trong công tác xây dựng, hoàn thiện thể chế.
Chính phủ, Thủ tướng đã phân công các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan thuộc chính phủ trực tiếp chỉ đạo công tác xây dựng và hoàn thiện thể chế.
Nên công việc trôi chảy hơn, nhanh hơn.
Nhìn chung, các bộ ngành đã nỗ lực, quyết tâm, tập trung lãnh đạo chỉ đạo, tập trung nguồn lực con người, công sức, tích cực chuẩn bị.
Trình các dự án đề xuất xây dựng luật đảm bảo tiến độ, chất lượng.
Kết luận một số vấn đề chung của phiên họp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Việc xây dựng pháp luật phải xuất phát từ thực tiễn, tôn trọng thực tiễn, bám sát thực tiễn, lấy thực tiễn làm thước đo.
Các cơ quan cần tiếp tục rà soát các quy định pháp luật thuộc lĩnh vực quản lý, kịp thời sửa đổi bổ sung theo thẩm quyền.
Hoặc trình cấp có thẩm quyền xem xét quyết định, giải quyết những khó khăn vướng mắc trong thực tiễn.
Những vấn đề mới phát sinh nổi lên, những vấn đề chưa có quy định hoặc đã có quy định nhưng lạc hậu với tình hình.
Thủ tướng yêu cầu việc xây dựng pháp luật phải huy động mọi nguồn lực cho phát triển.
Pháp luật phải bao quát được các đối tượng điều chỉnh, tránh tình trạng bỏ trống, sót lọt.
Thủ tướng yêu cầu tăng cường trách nhiệm của người đứng đầu trong xây dựng pháp luật.
Thực tiễn cho thấy nếu đồng chí bộ trưởng, trưởng ngành trực tiếp chỉ đạo, các bộ trưởng liên quan.
Tăng cường phối hợp, hỗ trợ thì công việc sẽ trôi chảy, hiệu quả, vừa đảm bảo tiến độ, vừa nâng cao chất lượng các dự án luật.
Thưa quý vị, căn cước công dân có gắn chip điện tử là loại giấy tờ tùy thân đặc biệt quan trọng của mỗi cá nhân.
Chính vì vậy, công dân cần tìm hiểu và nắm vững những quy định liên quan đến việc sử dụng căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Để có thể sử dụng thẻ căn cước công dân đúng quy định cũng như các tiện ích mà nó mang lại.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Vĩnh Long và Công an các huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh.
Đã và đang tiếp tục thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân cho mọi công dân từ đủ 14 tuổi trở lên.
Đồng thời, đẩy mạnh tuyên truyền các quy định cụ thể về các hành vi vi phạm liên quan đến việc sử dụng căn cước công dân.
Trong Nghị định số 144/2021 NDCP của Chính phủ có hiệu lực từ ngày 1.
Tính đến ngày 28 tháng 2 năm 2022, Công an tỉnh Vĩnh Long đã hoàn thành việc trao trả trên 700.000 thẻ căn cước công dân.
Chuyển đến người dân, đạt trên 92% hồ sơ thu nhận.
Căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Thì có cái bảo mật thông tin rất là cao. Tuy nhiên cũng khuyến cáo người dân.
Chỉ sử dụng cái căn cước công dân trong cái giao dịch cá nhân, không có nên chia sẻ, đăng tải những hình ảnh của thẻ.
Trên cái trang mạng xã hội, tránh trường hợp kẻ xấu lợi dụng cái hình ảnh của thẻ để thực hiện hành vi phạm tội.
Riêng tại tỉnh Vĩnh Long, bên cạnh việc tuyên truyền số điện thoại của tổng đài hỗ trợ giải quyết vướng mắc cho công dân qua số điện thoại.
1900 0368 của Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội và Công an 8 huyện, thị xã, thành phố.
Trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long đều đã có số điện thoại đường dây nóng nhằm kịp thời giải quyết những vướng mắc cho công dân.
Khi thực hiện các thủ tục hành chính liên quan đến công tác cấp căn cước công dân, dữ liệu dân cư và cư trú trên địa bàn tỉnh.
Công an tỉnh và các công an ở huyện đưa ra cái đường dây nóng thì hỗ trợ rất nhiều cho người dân trong việc mà tìm hiểu cái thông tin.
Về việc mình đăng ký làm giấy căn cước là hỗ trợ cho mình tìm cái thông tin là khi mình làm giấy căn cước là cái hồ sơ của mình đó đã hoàn tất hay chưa.
Có được giao tới cái địa chỉ.
Mình đã ghi trong cái thông tin chưa? Tôi thật sự rất hài lòng về cái đường dây nóng này.
Hiện nay, công an huyện chúng tôi ngoài việc giải đáp trực tiếp hoặc qua số điện thoại đường dây nóng, chúng tôi còn in tờ rơi tuyên truyền.
Những cái quy định về căn cước công dân quy định tại Nghị định 144/2021 của Chính phủ.
Đồng thời trong quá trình thu nhận hồ sơ căn cước công dân, cán bộ chiến sĩ chúng tôi còn tuyên truyền cho công dân.
Nắm rõ được cái độ tuổi cấp đổi căn cước công dân và những quy định về căn cước công dân.
Tại Nghị định 144/2021 của Chính phủ để người dân nắm được và sử dụng căn cước công dân đúng theo quy định.
Và không để các đối tượng tội phạm lợi dụng về vấn đề căn cước công dân để vi phạm pháp luật.
Với những tiện ích mà căn cước công dân mang lại, cơ quan công an khuyến khích người dân từ đủ 14 tuổi.
Nhanh chóng liên hệ với công an gần nhất hoặc cổng dịch vụ công trực tuyến để đăng ký hồ sơ cấp căn cước công dân.
Có gắn chip điện tử.
Mức thu lệ phí cấp căn cước công dân được tính bằng 50.
Mức thu lệ phí quy định từ nay đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2022.
Nhiệt tình, năng nổ, trách nhiệm trong công tác, gần gũi với nhân dân, luôn chia sẻ công việc với đồng chí đồng đội.
Không nề hà công việc ngày đêm là những ghi nhận đánh giá của đồng chí đồng đội và người dân về Đại úy Lê Thị Kim Phượng.
Cán bộ công an xã Duy Sơn, Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Đã thành nếp quen của công việc.
mỗi sáng đại úy lê thị kim phượng cán bộ công an xã duy sơn duy xuyên tỉnh quảng nam
Xã Duy Sơn lại cùng với đồng đội xuống địa bàn cơ sở các khu vực dân cư để nắm tình hình an ninh trật tự.
Chấn chỉnh an ninh trật tự tại các khu chợ, tuyến đường trên địa bàn, kiểm tra hoạt động của các camera mắc tại khu vực dân cư.
Ghi nhận phản ánh người dân về tình hình an ninh trật tự là những công việc thường ngày của Đại úy Phượng.
Với chị, xác định gần dân, sát việc là vấn đề cốt lõi để lực lượng công an xã nắm giải quyết tình hình an ninh trật tự tại cơ sở.
Đồng chí Phượng là một đồng chí rất là năng nổ, nhiệt tình, cùng với anh em trong ban công an xã là hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao.
Tuy là đồng chí là một cán bộ nữ nhưng mà vẫn trong những hoạt động về trinh sát địa bàn hoặc là làm việc ban đêm thì đồng chí thường xuyên có mặt và cùng hỗ trợ với anh em.
Không chỉ bám địa bàn, nắm tình hình, giải quyết kịp thời các thủ tục hành chính cho nhân dân.
Chị cũng không thua kém gì các đồng đội là nam giới khi thường xuyên trực tiếp tham gia hoạt động tuần tra, truy bắt tội phạm.
Trong năm 2021, Công an xã Duy Sơn đã điều tra giải quyết 30 vụ, 46 đối tượng vi phạm pháp luật trên địa bàn.
Trong đó, Đại úy Phượng đã trực tiếp cùng đồng chí đồng đội điều tra khám phá nhiều vụ án.
Qua việc vừa rồi thì tôi thấy công an chính quy gì có nguyên tắc.
Việc hơi chặt chẽ, chu đáo, có tình trạng tội phạm thì nó cũng giảm đáng kể.
Chị Phượng cũng song sáo tham gia tích cực đảm bảo an ninh trật tự trong địa phương.
Có vụ việc vừa rồi thì chị cũng rất tích cực để tham gia với các anh để điều tra nhận lại tài sản cho gia đình.
Chính nhiệt tâm của Đại úy Phượng đã truyền lửa trong cán bộ chiến sĩ công an xã Duy Sơn để cùng chung sức đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Sự tin yêu của đồng chí đồng đội, quý mến của người dân là động lực để chị phấn đấu trong công tác.
Với chị, được phục vụ nhân dân, góp phần cho công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn là niềm vui trong công việc mà chị luôn hướng đến.
Khi được điều động về bổ nhiệm chức danh công an xã, tôi luôn có phải xác định được cái mục tiêu.
Thứ nhất là gia đình là phải sắp xếp việc gia đình cho ổn thỏa và để cái công việc để là công việc là làm trôi chảy để.
Trước hết là phải phục vụ nhân dân và cái công tác an ninh trật tự là đảm bảo, là đem lại được cái hình ảnh đẹp trong bà con nhân dân.
Như vậy là tôi cảm thấy hài lòng.
Hiện lực lượng công an toàn tỉnh Quảng Nam đã có gần 80 nữ cán bộ chiến sĩ được điều động đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Cũng như Đại úy Lê Thị Kim Phượng, các chị đã và đang nỗ lực hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao, là những bông hoa thép góp phần quan trọng cho công tác đảm bảo an ninh trật tự.